Cơn mưa lớn kéo dài nhiều giờ xảy ra vào tối ngày hôm qua mùng 6 tháng 8.
Đã khiến hàng loạt tuyến đường tại thành phố Hồ Chí Minh ngập sâu trong nước.
Và giao thông đi lại rất khó khăn.
Khoảng 19 giờ cùng ngày, nhiều quận huyện ở thành phố Hồ Chí Minh xảy ra mưa lớn.
Làm các tuyến đường Nguyễn Văn Quá, quận 12, Thành Thái, Tô Hiến Thành, quận 10.
Bạch Đằng, Ung Văn Khiêm, Nguyễn Hữu Cảnh, quận Bình Thạnh, Quốc Hương, quận 2.
Nguyễn Công Trứ, quận 1 nhanh chóng chìm trong nước.
Nhiều đoạn ngập nặng, các phương tiện không thể lưu thông, hàng loạt phương tiện chết máy phải dẫn bộ.
Theo Đài khí tượng Thủy văn Nam Bộ, từ ngày 6 tháng 8 đến ngày 8 tháng 8.
Thành phố Hồ Chí Minh sẽ xuất hiện mưa lớn do ảnh hưởng của rãnh áp thấp có trục Tây Bắc, Đông Nam hoạt động mạnh.